Sáng ngày 17 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát động hưởng ứng tháng cao điểm vì người nghèo và trao tặng kinh phí xây dựng nhà tình thương.
Phương tiện sinh kế cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Tại lễ phát động, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kêu gọi các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục chung tay.
Đồng hành cùng hệ thống mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp trong công tác chăm lo cho người nghèo.
Trong đợt cao điểm, Quỹ vì người nghèo thành phố dự kiến hỗ trợ kinh phí xây dựng 50 căn nhà tình thương.
Sửa chữa 195 căn nhà, trao tặng 152 phương tiện sinh kế và hỗ trợ xe lăn, học bổng.
Quà cho các hộ nghèo, sổ tiết kiệm, v v.
Cũng trong khuôn khổ buổi lễ, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, Ban vận động Quỹ vì người nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã trao tặng kinh phí xây dựng 20 nhà tình thương và 92 phương tiện sinh kế cho các gia đình chính sách khó khăn.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố.